Ngày 8 tháng 11, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết vừa cứu sống được 6 người trên tàu chở nước đá bị chìm trên biển, cách huyện Côn Đảo khoảng 18 hải lý về hướng Tây Bắc.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng cùng ngày, nhận được thông tin từ đồn biên phòng huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về việc tàu KG 93096 TS đang chở 3.000 công nước đá từ Sóc Trăng đi Côn Đảo sắp bị chìm.
Lực lượng cảnh sát biển đã nhanh chóng tiếp cận được tàu gặp nạn. Lúc này trên tàu có 6 người, gồm 5 người lớn và một trẻ em. Toàn bộ thuyền viên đã được cứu nạn an toàn và bàn giao cho đồn biên phòng Côn Đảo tiếp nhận.